Để tiếp tục khắc phục hậu quả hoàn lưu sau bão số 9, mưa lũ khu vực miền Trung.
Ngày hôm nay, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Đề nghị các tỉnh thành phố chịu ảnh hưởng trực tiếp.
Tiếp tục thực hiện nghiêm chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ tại công điện số 1503 ngày 29 tháng 10.
Thông báo số 372 ngày 30 tháng 10 về kết luận của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Tại buổi làm việc với các tỉnh miền Trung về công tác khắc phục hậu quả mưa lũ và tìm kiếm cứu nạn.
Theo đó, các đơn vị chức năng phối hợp với chính quyền địa phương khẩn trương tìm kiếm người còn mất tích.
Do sạt lở đất tại các điểm sạt lở của tỉnh Quảng Nam, công trường thủy điện Rào Trăng Ba tỉnh Thừa Thiên Huế.
Và hai tàu cá tỉnh Bình Định bị chìm ngày 27 tháng 10, tổ chức cứu chữa người bị thương và thăm hỏi.
Động viên những gia đình bị mất người, mất nhà.
Các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh thực hiện nghiêm công điện số 33 của Ban chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống thiên tai ngày 30 tháng 10 về tuần tra canh gác đê để kịp thời phát hiện.
Xử lý các sự cố đê ngay từ giờ đầu, kiểm tra rà soát các hệ thống đê điều, nhất là các trọng điểm sung yếu.
Các công trình đang thi công để triển khai phương án bảo vệ bảo đảm an toàn nhất.
Có phương án chủ động sơ tán người và tài sản, sẵn sàng bố trí lực lượng vật tư triển khai ứng cứu khi có sự cố.
Các tỉnh thành phố chịu ảnh hưởng của bão và mưa lũ, ra soát các hộ dân bị thiệt hại.
Đặc biệt là các hộ có nhà bị sập, bị ngập sâu, kịp thời hỗ trợ về lương thực, thực phẩm.
Kiên quyết không để người nào bị đói, rét, bị thương không được cứu chữa.
Huy động lực lượng giúp đỡ dân sửa chữa, dựng lại nhà cửa, phục hồi sản xuất.
Khôi phục hệ thống điện bị hư hỏng, hệ thống giao thông bị sạt lở.
Nhất là trên các quốc lộ, tỉnh lộ và cơ sở hạ tầng bị hư hỏng khác.
Đồng thời bố trí lực lượng hướng dẫn giao thông, nhất là những nơi bị sạt lở qua các ngầm tràn.
Khu vực bị ngập nước chảy xiết, kiểm tra vận hành bảo đảm an toàn các hồ chứa nước.
Đặc biệt là những hồ sung yếu, hồ đã tích đầy nước, ra soát các nhà dân.
Cơ sở hạ tầng có nguy cơ cao chịu ảnh hưởng lũ quét, sạt lở đất.
Các hộ dân sống ven sông suối kịp thời phát hiện những biểu hiện bất thường.
Các sự cố, cắm biển cảnh báo nguy hiểm, bố trí lực lượng kiểm soát.
Cương quyết không để người dân ở lại những khu vực đã xác định có nguy cơ lũ quét, sạt lở đất cao.